Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng công bố tổ chức chương trình Lễ hội Hoa Phượng Đỏ, thương hiệu quảng bá du lịch và xúc tiến đầu tư của thành phố để chào đón mùa du lịch 2017 và đẩy mạnh thu hút đầu tư phát triển kinh tế.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2017 được tổ chức với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn nhằm tôn vinh mảnh đất con người Hải Phòng, thể hiện được khát vọng phát triển và vươn lên tầm cao mới của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Thông qua đó thực hiện việc quảng bá văn hóa, du lịch của thành phố Hoa Phượng Đỏ, thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.
Tại cuộc họp báo công bố tổ chức lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2017, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cũng nhấn mạnh việc phát triển du lịch đang trở thành một mũi nhọn kinh tế của thành phố với nhiều dự án đầu tư lớn vào các khu du lịch trọng điểm như đầu tư của tập đoàn Sun Group vào đảo Cát Bà, tập đoàn Him Lam đầu tư tại Đồ Sơn.
Phát triển kinh tế du lịch đang là động lực quan trọng để thành phố đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, đổi mới trong công tác quản lý đối với việc phát triển kinh tế, bảo đảm an ninh, an toàn vệ sinh thực phẩm, an toàn giao thông và phát triển hạ tầng giao thông để thành phố Hải Phòng trở thành địa phương có hạ tầng giao thông tốt bậc nhất miền Bắc.